Ngày 16 tháng 11 tại thành phố Đà Lạt, Cục Thông tin Cơ sở Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với Trường Đại học Đà Lạt tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm là một trong những chương trình nhằm triển khai đề án tuyên truyền bảo vệ chủ quyền.
Và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam giai đoạn 2018-2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Triển lãm trưng bày và giới thiệu bộ sưu tập hơn 100 bản đồ liên quan đến vấn đề.
Chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Các nhóm tư liệu chính gồm.
Bộ tranh vẽ lược sử Việt Nam, các tư liệu thành văn của các triều đại phong kiến Việt Nam.
Các bản đồ liên quan đến chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Các tư liệu về Hoàng Sa Trường Sa trong thời kỳ Pháp thuộc và Việt Nam Cộng Hòa.
Một số tài liệu, hiện vật, hình ảnh liên quan đến quá trình đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Trong thời gian vừa qua, trình chiếu triển lãm số 3D, trải nghiệm ứng dụng công nghệ thông tin trên máy tính bảng.